các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuổi thọ. Điều đáng nói, đây là thực phẩm tự nhiên nhưng được quảng cáo gây hiểu lầm, có tác dụng như chữa các bệnh cụ thể, giảm sự phát triển tế bào ung thư.
Cái việc phòng chống ung thư có thể là có những cái sản phẩm, có những thảo dược mà nó trực tiếp ức chế hoặc tiêu diệt tế bào ung thư.
Nhưng mà yến xào thì cái khả năng mà nó trực tiếp để mà.
Nó tiêu diệt tế bào ung thư thì không có, nhưng nó lại có khả năng là gì? Tăng cường cái khả năng miễn dịch.
Tìm đến một cửa hàng yến xào trên phường Thụy Khuê, Hà Nội.
Tại đây, yến xào rất đa dạng về giá cả.
Nhân viên ở đây cho biết, yến xào về dùng ngay, đã chế biến sẵn, có giá chỉ từ 300.000 đồng cho đến 400.000 đồng một hộp 6 lọ.
Trong khi đó, yến xào cao cấp có thể lên đến vài triệu đồng.
Hiện tại bên em đang có chương trình khuyến mại là mua 5 tặng 1 ạ.
Cái lọ baby này là giá 65.000 một hộp. Vâng. Thì là mua 5 sẽ
Là được tặng một hộp này.
Cái sản phẩm này nó khác với các sản phẩm trên thị trường.
Chị ạ, là cái đường của nó là đường chiết xuất từ củ.
Cải đường này thì bé dùng thứ nhất là dễ tiêu hóa.
Mát và không bị sâu răng. Cái đường mà chiết xuất từ củ cải này là phải nhập từ.
Theo em là dùng cái sản phẩm này là gần như ưu việt nhất trên thị trường đấy. Ngoài.
Yến sơ chế, chúng tôi được tư vấn mua các loại yến khác nhau như yến màu trắng, yến huyết.
Giá đưa ra cũng rất khác nhau.
Yến trắng chưa qua chế biến khoảng 4 cho đến 6 triệu đồng 100 g.
Yến thường có giá chỉ từ 2 triệu cho đến 3 triệu đồng một.
100 g. Khẳng định của nhân viên, 100% yến sào tại đây được nuôi và thu hoạch tại Khánh Hòa.
Yến gọi là cơ sở gia công tư nhân, không đăng ký gì này. Và thứ hai nữa em cũng chia sẻ thật với chị là yến cũng trên thị trường cũng có rất nhiều yến mà nó không nguyên chất 100% ấy, người ta chỉ cần độn vào mấy chục phần trăm thôi hay là cái giá nó cũng rẻ hơn rất nhiều. Yến công ty thì công ty là ở Sài Gòn chị ạ, tên thì.
và thứ hai là em cũng chia sẻ với các chị là yến trên thị trường có rất nhiều yến mà không bên chất một trăm linh
Toàn bộ miền Trung, tại vì thực ra nếu mà một tỉnh thì cũng không thể nào.
Đáp ứng được trong nhu cầu.
Tuy nhiên, nếu không sành về yến, rất khó để phân biệt đâu là mức giá chuẩn.
giá khác nhau

Trên thị trường giá lung tung lắm chị ạ. Thứ nhất là nó phụ thuộc.
Phố Lãn Ông, Hà Nội.
Được biết đến là chợ thuốc đông y lớn nhất Hà Nội.
Tại đây, yến sào có thể đặt mua ở bất kỳ cửa hàng nào.
Cặp vợ chồng này hút khách bằng khả năng cung cấp yến xào hàng hiếm.
Hàng hiếm mà chúng tôi muốn nói tới tại đây là sản phẩm yến huyết và hồng yến.
Yến huyết trong tự nhiên có màu từ đỏ.
Tươi với đỏ đậm.
Mà theo người bán, sản phẩm thường cung cấp cho người điều trị ung thư và mắc bệnh phổi.
Chị lấy cái đằng 5 triệu này, Yến, Hồng Yến này, đây là có nửa lạng thôi. Một lạng.
Nó là 10 triệu, còn cái hộp này là nửa lạng. Cái này là 22 triệu một lạng. 22 triệu á. Vâng. Đây là tuyết yến ạ. Tuyết yến ạ. Vâng.

thế đây là huyết yến thôi

Tìm hiểu loại hồng yến và yến huyết.
Chúng tôi tìm đến một cửa hàng chuyên sỉ lẻ yến xào số lượng lớn.
Khi chúng tôi ngỏ ý muốn đặt mua yến huyết.
Chủ cửa hàng lại khuyên răn dùng loại này, yến có lông.
Bởi sản phẩm yến huyết được làm giả theo cách nhuộm màu.
Ăn cái này đi.
Ừ, chỉ có Thuẩn thôi.
2,7 triệu.
Sống bằng thật luôn để còn quay lại.
Theo các chuyên gia, yến huyết là có sản lượng ít, thường có ở những nơi treo leo hiểm trở, khai thác rất khó khăn.
Với công nghệ làm giả tinh vi như hiện nay, việc người tiêu dùng phân biệt bằng mắt thường là điều không thể. Ô, không phải đâu. Không này đâu.
Tốt nhất là chúng ta mua lấy cái yến nó gọi là nguyên bản.
Và về chúng ta tự chế lấy thì nó tuyệt vời hơn.
Chứ còn đương nhiên của tốt bao giờ cũng sẽ bị dễ bị giả.
Theo nghiên cứu của cơ quan chức năng Chiết Giang, Trung Quốc.
Yến huyết được phát hiện lượng nitrat vượt ngưỡng cho phép.
Có thể gây hại cho sức khỏe người dùng.
Trên một số sản phẩm yến huyết nhập khẩu từ Malaysia.
Nó là giúp cho vấn đề bảo quản.
Mà quý giá mà chúng ta vẫn dùng.
Nhưng bản thân nó.
Là một thứ mà có thể gây ra vấn đề ung thư.
Có thể gây ra.
Các tình trạng.
Mà tổn thương tế bào gan.
Tổn thương các tế bào thận.
Như vậy, lợi dụng đặc tính quý hiếm của yến sào.
Trên thị trường đang tồn tại một số bộ phận không nhỏ hàng giả, hàng kém chất lượng.
Có nguồn gốc mập mờ, được bán với giá thành rất cao.
Gắn cho những công dụng tuyệt vời.
Nhằm chuộc lợi.
Đối tượng có nhu cầu bồi bổ sức khỏe, thu nhập cao hoặc sử dụng làm quà biếu.
Bởi vậy người tiêu dùng lưu ý.
Yến huyết trong tự nhiên rất hiếm và khó để mua.
Vì vậy cần cảnh giác với những hàng có nguồn gốc tự nhiên.
Lựa chọn những cơ sở yến sào có nguồn nuôi trồng uy tín.
Đã được cấp chứng nhận.